Chiều nay 25 tháng 11 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp 124 doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia lần thứ 7 năm 2020.
Tuy trong hoàn cảnh khó khăn do dịch COVID-19 bùng phát, kỳ xét chọn thương hiệu quốc gia lần thứ 7 năm 2020 vẫn thu hút được sự quan tâm tham gia của hơn 1.000 doanh nghiệp.
Năm nay có thêm 27 doanh nghiệp có sản phẩm đạt thương hiệu quốc gia Việt Nam. Đây là minh chứng cho sức hút và tầm ảnh hưởng của chương trình đối với doanh nghiệp trong việc xúc tiến xuất nhập khẩu sản phẩm hàng hóa và dịch vụ, cũng như phát triển thị trường nội địa.
Phát biểu tại buổi gặp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, các doanh nghiệp đạt thương hiệu quốc gia cần phải bảo đảm chất lượng, đổi mới sáng tạo, tiên phong, truyền động lực và tạo uy tín xã hội. Các doanh nghiệp đạt thương hiệu quốc gia cần phải giữ gìn, phát triển văn hóa doanh nhân.